các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Bùi Văn Sang, sinh năm 1981, ở phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội về hành vi chống người thi hành công vụ. Trước đó vào khoảng
21 h 20 phút ngày 20 tháng 10 năm 2015, Sang đã điều khiển xe ô tô BMW biển kiểm soát 30H 7593 đi từ thành phố Hưng Yên lên Hà Nội.
Chạy với tốc độ cao, đến đoạn đường thuộc xã Chính Nghĩa, huyện Kim Động.
Đã va vào xe mô tô của anh Đào Đức Việt ở Kim Động điều khiển đi cùng chiều.
Sau đó đối tượng này tiếp tục lao xe bỏ chạy đến địa phận thuộc xã Dân Tiến, huyện Khoái Châu.
Tổ tuần tra kiểm soát giao thông số 2 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Nhận được tin báo đã tiến hành dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, lái xe không chấp hành mà lao thẳng xe vào xe của cảnh sát giao thông.
Khiến Thượng úy Bùi Đức Toàn, cán bộ phòng cảnh sát giao thông bị thương nặng.
Phải phẫu thuật cắt bỏ một bên lá lách.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo Công an huyện Khoái Châu.
Và các đơn vị chức năng nhanh chóng điều tra và xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đồng thời đã đến bệnh viện nơi Thượng úy Toàn đang điều trị, động viên, thăm hỏi.
Và chúc đồng chí sớm bình phục để tiếp tục nhiệm vụ công tác được giao.